Nhân dịp kỷ niệm 89 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, 50 năm thực hiện bản di chúc thiêng liêng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và nhân dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, hôm nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và một số lãnh đạo tiền bối của Đảng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã tới dâng hương theo truyền thống của dân tộc.
Tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại bàn thờ Bác đặt ở nhà 67, nơi Bác đã trút hơi thở cuối cùng cách đây nửa thế kỷ.
Nhấn mạnh năm nay toàn Đảng, toàn dân và toàn quân kỷ niệm 50 năm ngày Bác đi xa và 50 năm thực hiện di chúc thiêng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và cũng là dịp kỷ niệm 50 năm bảo tồn phát huy giá trị khu di tích của người tại Phủ Chủ tịch.
Thủ tướng đề nghị khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Phủ Chủ tịch cần xây dựng chương trình hoạt động cụ thể ngay từ đầu năm.
Để tiếp tục quảng bá, giới thiệu tư tưởng đạo đức cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh cũng như bản di chúc thiêng liêng của Bác.
Tới đông đảo khách trong nước và quốc tế tới thăm khu di tích.
Trước đó trong sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, trưởng Ban Tổ chức Trung ương Phạm Minh Chính cùng với Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Quốc phòng Ngô Xuân Lịch.
Đã tới dâng hương tưởng niệm Tổng Bí thư Lê Duẩn, nhà lãnh đạo kiệt xuất của Đảng, đồng thời là nhà lý luận xuất sắc.
Một tư duy sáng tạo lớn của cách mạng Việt Nam, một tên tuổi gắn liền với những thắng lợi vẻ vang của cách mạng Việt Nam trong thế kỷ XX.
Với 26 năm trên cương vị bí thư thứ nhất và tổng bí thư của Đảng từ năm 1960 đến năm 1986.
Đồng chí Lê Duẩn không chỉ là một nhà hoạt động chính trị kiên định mà còn là một kiến trúc sư chiến lược của Đảng.
Thủ tướng cũng tới dâng hương.
Tưởng nhớ Đại tướng Võ Nguyên Giáp, nguyên Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, nguyên Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Tổng tư lệnh Quân đội Nhân dân Việt Nam, người học trò xuất sắc và gần gũi của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tên tuổi Đại tướng Võ Nguyên Giáp gắn liền với thắng lợi vĩ đại của hai cuộc kháng chiến trường kỳ chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ.
Cũng như với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dâng hương tưởng nhớ Đại tướng Nguyễn Chí Thanh.
Bí thư Trung ương Cục miền Nam, Chính ủy Quân Giải phóng miền Nam từ năm 1964 đến năm 1975.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, Đại tướng Nguyễn Chí Thanh đã có quan điểm trở thành một trong những phương châm hoạt động của cách mạng miền Nam.
Đó là mất đất chưa phải là mất nước, mất dân mới là mất hết.
Chúng ta không thể mất dân, chết cũng không rời cơ sở.